Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, sáng nay 24 tháng 1, tức ngày 30 tháng Chạp, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác của Bộ Y tế đã tới thăm hỏi và chúc Tết các y bác sĩ và bệnh nhân tại một số khu vực trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để động viên tinh thần các bệnh nhân phải ở lại bệnh viện điều trị dịp Tết, cũng như đội ngũ y bác sĩ trực, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tới thăm hỏi, chúc Tết và tặng quà tại Bệnh viện 103 và ghi nhận những khó khăn của người bệnh cũng như sự nỗ lực của các y bác sĩ trong công tác điều trị.
Cũng trong sáng 24 tháng 1, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tới thăm xóm chạy thận tại ngõ 121 Lê Thanh Nghị thuộc quận Hai Bà Trưng. Đến thời điểm hiện tại, vẫn còn khoảng 100 bệnh nhân ở lại xóm do lịch điều trị trùng vào dịp Tết. Phó Thủ tướng đã trực tiếp tặng quà cho các bệnh nhân tại đây, lắng nghe những tâm tư, chia sẻ và động viên các bệnh nhân tiếp tục cố gắng chiến đấu với bệnh tật.